Do tác động của dịch COVID-19, số doanh nghiệp ở đồng bằng sông Cửu Long tạm ngừng hoạt động và giải thể tăng cao.
Hơn 1.700 doanh nghiệp đã phải tạm ngừng kinh doanh có thời hạn.
Sáu trăm linh doanh nghiệp tạm ngừng hoạt động chờ làm thủ tục giải thể và hơn 1.000 doanh nghiệp đã giải thể.
Theo chi nhánh Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam tại Cần Thơ, với làn sóng dịch thứ hai đang chuyển biến phức tạp.
Tình hình hoạt động của doanh nghiệp trong thời gian tới sẽ còn nhiều bất ổn.
Tính hết 7 tháng đầu năm, toàn vùng đồng bằng sông Cửu Long có hơn 5.000 doanh nghiệp thành lập mới và gần 2.000 đơn vị quay trở lại hoạt động.